Thưa quý vị, chơi hụi, vỡ hụi là những cụm từ không còn mới mẻ.
Thế nhưng chỉ vì lợi nhuận ban đầu quá cao đã khiến cho nhiều người bị che mắt.
Và sẵn sàng bỏ hàng trăm triệu đồng vào phường hội.
Những ngày qua, nhiều người chơi hụi ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đang rơi vào tình cảnh mất cả chì lẫn chài chỉ vì chủ hụi đã bỏ trốn.
Đây là ngôi nhà của vợ chồng bà Trần Thị Xoa và ông Cao Xuân Năm.
Chuyên thu gom phường hụi và cho vay lãi suất cao ở xóm 9, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Thế nhưng, từ tối ngày 16 tháng 9, vợ chồng bà Xoa đã bỏ trốn khỏi ngôi nhà này.
Bức xúc trước việc bị mất của, hàng trăm người góp phưởng hụi cho bà Xoa.
Đã kéo đến tháo rỡ tất cả mọi thứ trong ngôi nhà này.
Từ hàng rào đến khung cửa, mái tôn và tất cả mọi thứ nếu có giá trị.
Ngôi nhà bỗng chốc tàn hoang.
Theo bà con ở đây, vợ chồng bà Xoa đã làm nghề thu phường hàng chục năm nay.
Số người tham gia lên đến hàng nghìn người.
Sau khi sự việc vỡ lở, bà Xoa đã trốn khỏi nhà, để lại số nợ chưa thể thống kê hết.
Người thì cũng tin tưởng cả tin sáng ngày vẫn thu tiền.
Mà tối là không thấy là thấy bỏ đi đấy.
Bà con cứ nghĩ là buôn bán hàng ngày thì góp 200-300 để góp lại.
Sau là làm một cái việc gì lỡ nó thôi.
Chứ không nghĩ là gia đình lại có những cái hành động như thế.
Bây giờ thì cũng chịu đắng nuốt cay thôi, biết là mất tiền thôi.
Những ngày qua, việc buôn bán kinh doanh tại chợ Phủ Diễn, thị trấn Diễn Châu.
Dường như bị đình trệ, cảnh tượng sơ xác hoang mang bao trùm.
Bởi các tư thương đang nháo nhác truy tìm vợ chồng bà Xoa để đòi lại tiền.
Ban quản lý chợ Phủ Diễn cho biết, ở đây có hơn 500 hộ kinh doanh buôn bán.
Thì có tới hơn 300 hộ góp phưởng hụi cho bà Xoa.
Hiện ban quản lý chợ mới nhận được hai đơn tập thể của 6 hộ.
Nhưng số tiền tố cáo bị mất đã lên tới con số 2 tỷ đồng.
Góp nhặt từ tiền buôn trứng và tiền con gửi về từ lao động nước ngoài.
Mỗi ngày, chị Nguyễn Thị Mai góp phường cho bà Xoa tới 2 triệu đồng.
Việc chứng nhận nộp tiền chỉ là cuốn sổ nhỏ ghi số tiền và chữ ký của bà Xoa.
Núp dưới danh nghĩa quỹ giúp đỡ tình thương, hùn vốn cho những người khó khăn vay.
Nhưng lãi suất thì rất cao. Cứ 4 tháng nhận phường một lần.
Bà Mai thu về số tiền lãi hơn 40 triệu đồng. Bây giờ hối hận thì đã muộn.
Cả chợ Phú Diễn đi đều tin tưởng bà, là gửi gắm vô bà.
Chị em góp tình thương bao nhiêu là gửi gắm cho chị hết.
Tôi này còn bao nhiêu người khác còn tiền lớn hơn tôi.
Như bà Tám Vân đó 800 triệu, như anh Hiến đó cho vay tiền mặt 500 triệu.
Rồi chị em khác là trăm, 300, 500 là nhiều.
Ít nhất là 15 đến 20 triệu.
Bà Thoa với ông Năm nói là chúng tôi không bao giờ ăn của bà con.
Một đồng. Cho nên cả chợ.
Diễn Thành ấy là ai cũng tin tưởng bà Năm, bà Thoa.
Cho nên là tập trung vô tình thương này gửi bá.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, không chỉ riêng địa bàn xã Diễn Thanh và thị trấn Diễn Châu.
Mà hoạt động góp phưởng hụi của bà Xoa còn lan ra hàng chục xã lân cận với hàng nghìn người tham gia.
Việc thu chi tiền phường của vợ chồng bà Xoa diễn ra sòng phẳng và luôn đúng hẹn.
Lãi suất lại cao nên ngày càng thu hút nhiều người tham gia.
Tuy chưa có con số thống kê cụ thể, nhưng vụ vỡ phường hụi lần này có thể lên tới hàng chục tỷ đồng.
Thực ra cái việc họ chơi phường rồi đóng phường ở chợ thì thực chất là họ tự phát.
Chứ còn cái việc nắm bắt thì mình cũng chưa không nắm bắt được hết.
Cái việc họ là đóng các phường ở trên chợ chỉ đến khi là vỡ nợ ra.
Rồi một số tiểu thương đến nhà tịch thu rồi gửi.
Một số tài sản thì chính quyền mới thực sự nắm bắt được là do chơi hụi.
Sự việc nó xảy ra cũng bất ngờ.
Rồi người ta bỏ trốn khỏi địa phương.
Thì trong quá trình điều tra chưa nắm rõ được là đang trốn ở đâu.
Đang giao cho công an rồi phối hợp với các ngành để điều tra làm rõ, để tạo lại sự công bằng cho bà con.
Được biết, từ trước đến nay, địa bàn huyện Diễn Châu đã có hàng chục vụ vỡ phường hụi.
Gây bao cảnh tan nát gia đình, tù tội, thậm chí là những vụ tự tử đau lòng.
Nhưng bà con vẫn không lấy đó làm bài học để cảnh giác.
Tất cả chỉ vì hám lợi.
Nhiều người không thể cưỡng lại sức mạnh của đồng tiền.
Và bây giờ chẳng biết trách ai.